Nhằm mục tiêu đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Từ ngày 15 tháng 5 năm 2022, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn Cứu hộ Công an.
Tỉnh Khánh Hòa đã bắt đầu triển khai việc tiếp nhận và trả kết quả thủ tục hành chính theo.
Hình thức trực tuyến trên cổng dịch vụ công của Bộ Công an. Dù bước đầu còn nhiều khó khăn.
Nhưng nhờ đẩy mạnh công tác tuyên truyền hướng dẫn nên đến nay tỷ lệ tổ chức cá nhân sử dụng.
Dịch vụ công trực tuyến trên lĩnh vực phòng cháy chữa cháy ngày càng tăng.
Là nhân viên của công ty chuyên tư vấn và cung cấp các thiết bị phòng cháy chữa cháy.
Anh Nguyễn Thành Long thường xuyên phải làm các hồ sơ nghiệm thu về phòng cháy chữa cháy cho công ty.
Nếu như trước đây anh Long phải đến tận trụ sở phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn.
Cứu hộ công an Khánh Hòa để nộp thì bây giờ anh chỉ việc ngồi tại công ty và nộp hồ sơ trực tuyến.
Qua cổng dịch vụ công của Bộ Công an. Là bây giờ có cái dịch vụ mình nộp trực tuyến như thế này á, thì mình thấy rất là tiện. Nhiều lúc á, mình có thể mình nộp lên bất kỳ lúc nào mà bên đơn vị thụ lý hồ sơ á, là họ khi nào mà họ thấy có hồ sơ nộp vào thì họ sẽ đồng ý, họ sẽ trả lời báo cho mình. Nếu như hồ sơ mình mà không có đảm bảo á, là có phản hồi gấp liền.
Theo quyết định của Bộ Công an, hiện có 17 thủ tục hành chính trong lĩnh vực phòng cháy chữa cháy.
Được cung cấp trên cổng dịch vụ công.
Trong đó có 7 thủ tục mức độ 3 và 10 thủ tục mức độ 4.
Để việc cung cấp dịch vụ công trực tuyến đạt hiệu quả, Phòng Cảnh sát phòng cháy chữa cháy.
Và cứu nạn cứu hộ đã bố trí cán bộ phụ trách các khâu theo đúng quy trình một cách hợp lý.
Tất cả cán bộ phụ trách sẽ thường xuyên theo dõi cổng dịch vụ công để kịp thời xử lý khi có hồ sơ nộp vào.
Qua gần 4 tháng triển khai, đơn vị đã tiếp nhận và xử lý được 66 hồ sơ thông qua cổng dịch vụ công trực tuyến.
Tỷ lệ nộp hồ sơ trực tuyến hàng tháng hiện đã đạt trên 80%. Thì về cái mức độ mà nộp hồ sơ trực tuyến này thì ở góc độ về lợi ích cho doanh nghiệp.
Thì cái này mới là cái vấn đề chính, có nghĩa là các doanh nghiệp là không phải đến cơ quan để nộp hồ sơ mà phải chờ, phải đợi, mà các doanh nghiệp có thể nộp ở bất cứ thời điểm nào trong ngày, có nghĩa 24/24 đối với lại cơ quan quản lý nhà nước về lĩnh vực phòng cháy cháy.
Thì có thể theo dõi cái việc mà chuyển đổi các cái quá trình chuyển đổi của cán bộ, phân công trách nhiệm của từng cán bộ.
Theo dõi, có thể theo dõi được các cái thời điểm của cán bộ tiếp nhận và thời điểm trả.
Để kịp thời chấn chỉnh và nhắc nhở những trường hợp nào mà để quá hạn đối với hồ sơ.
Đến hiện nay là chưa có một hồ sơ nào quá hạn.
Mà phần lớn.
Là giải quyết trước hạn rất là nhiều thời gian, rút ngắn rất nhiều thời gian so với trước đây.
Thời gian tới, phòng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ công an Khánh Hòa.
Sẽ tiếp tục đẩy mạnh công tác tuyên truyền đến các tổ chức cá nhân.
Đồng thời nâng cao hơn nữa trình độ nghiệp vụ cho cán bộ chiến sĩ.
Để hạn chế các thiếu sót có thể xảy ra trong quá trình tiếp nhận xử lý hồ.